Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Nhật Bản tiếp tục tạo thuận lợi, nới lỏng và tiến tới miễn thị thực cho công dân Việt Nam nhập cảnh Nhật Bản.
Thủ tướng Kishida khẳng định nguồn nhân lực của Việt Nam là không thể thiếu đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Nhật Bản.
Đánh giá cao việc hai bên sẽ tổ chức kỳ thi tiếp nhận thực tập sinh kỹ năng đặc định tại Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ trên các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Nhân dịp này, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ trao các văn kiện hợp tác ODA giữa hai nước.
Gồm công hàm trao đổi khoản vay lần 4 dự án xây dựng đường sắt đô thị Tp Hcm đoạn Bến Thành Suối Tiên.
Công hàm trao đổi dự án học bổng phát triển nguồn nhân lực và công hàm trao đổi dự án cung cấp trang thiết bị cho bệnh viện K với tổng trị giá gần 300 triệu đô la Mỹ.
Tiếp tục với những thông tin khác, tại các địa phương, lực lượng công an đã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm dịp cuối năm, nội dung có trong cụm tin. Đúng 7 giờ.
30 phút, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Nam Định.
Tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tuyên truyền vận động giao nộp, đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 với khoảng 2.000 người chia thành 10 khối và 150 xe ô tô, mô tô tham gia diễu hành, biểu dương lực.
đúng bảy giờ ba mươi phút ban chỉ đạo phòng chống tuệ phạm và xây dựng phòng trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc tỉnh nam định tổ chức lễ gia quân thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tuệ phạm tuyển truyền vận động giao nộp vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo đảm bảo an ninh trật tự dịp tết nguyên đán giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn với khoảng hai người chia thành mười khối và pháo đảm bảo an ninh trật tự dịp tết nguyên đán giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn với khoảng hai người chia thành mười khối và pháo đảm bảo an ninh trật tự dịp tết nguyên
Công an tỉnh Bình Định chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo các sở, ngành, đoàn thể tích cực tham gia hưởng ứng đợt cao điểm của lực lượng công an, tạo khí thế sôi nổi và huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, thực hiện tốt các giải pháp bảo đảm an sinh xã hội, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chủ động phòng ngừa, tham gia tố giác tội phạm.
Tại Lâm Đồng, lễ ra quân năm nay diễn ra trong tình hình kinh tế xã hội tiếp tục gặp nhiều khó khăn, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống nhân dân và an sinh xã hội, là nguyên nhân, điều kiện phát sinh và gia tăng các loại tội phạm vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm về xâm phạm sở hữu. Các hành vi gian lận thương mại, buôn bán hàng giả, hàng cấm sẽ diễn biến phức tạp. Để phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh quyết liệt với tội phạm và vi phạm pháp luật gắn với bảo đảm an ninh trật tự trong mùa vụ cà phê.
vừa đảm bảo an ninh an toàn dịp trước, trong và sau Tết, Công an tỉnh Lâm Đồng sẽ triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp, giải pháp, công tác nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Trước mắt là bảo vệ an toàn tuyệt đối các sự kiện nhằm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Bộ Công an, cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân trong tỉnh trông đợi, tin tưởng, giao phó.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 12, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ và Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam tổ chức hoạt động tuyên truyền trải nghiệm thực hành chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho người dân, học sinh, sinh viên thủ đô.
Người dân tham gia trải nghiệm, thực hành sẽ được các chuyên gia giới thiệu một số trang thiết bị, phương tiện chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn trải nghiệm, thực hành chữa cháy, cứu người, di chuyển thoát nạn trong môi trường có nhiều khói, sử dụng bình chữa cháy xách tay, dập tắt đám cháy, thoát nạn từ trên tầng cao xuống bằng dây và thực hành một số kỹ thuật sơ cấp cứu cho người bị nạn.
Cùng với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, mỗi công an địa phương tổ chức tối thiểu một điểm trải nghiệm, thực hành cho người dân.
Thời gian tới, đặc biệt là những tháng cuối năm, nguy cơ cháy nổ có diễn biến phức tạp, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn quốc sẽ duy trì định kỳ hoạt động này.
Nhằm nâng cao ý thức, kiến thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để người dân có thể áp dụng trong thực tế khi xảy ra cháy nổ, sự cố, tai nạn.
Đồng thời giúp người dân hiểu về công việc của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, từ đó chia sẻ, đồng hành và tham gia tích cực vào công tác này.
Giúp đỡ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy hoàn thành tốt nhiệm vụ, phục vụ người dân ngày một tốt hơn.
Thưa quý vị, trong thời đại chuyển đổi số, việc ứng dụng công nghệ thông tin vào các lĩnh vực hoạt động của nhà nước là một xu hướng không thể thiếu.
Đặc biệt là trong lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự, việc triển khai dịch vụ công trực tuyến là một giải pháp để nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác quản lý, phục vụ người dân, doanh nghiệp và các tổ chức xã hội.
Thời gian qua, lực lượng Công an Nhân dân đã nỗ lực và đạt được nhiều kết quả quan trọng, trong đó có hiệu quả từ việc triển khai dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi trong mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn.
Nếu như trước đây, người dân khi đi làm các thủ tục hành chính liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ phải mất nhiều thời gian và công sức để đi đến trụ sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy và trực tiếp nộp hồ sơ. Nhiều khi còn phải xếp hàng chờ đợi hoặc bị trả lại hồ sơ vì thiếu giấy tờ.
Tuy nhiên, từ khi lực lượng công an triển khai dịch vụ công trực tuyến, người dân đã có thể thực hiện nhiều thủ tục hành chính, trong đó có các thủ tục hành chính liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy một cách dễ dàng và nhanh chóng.
Trên máy tính hoặc trên điện thoại thông minh của mình.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến không chỉ mang lại lợi ích cho người dân mà còn giúp cho lực lượng công an nhân dân tiết kiệm thời gian, chi phí và nguồn lực.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hòa Bình.
Bộ phận một cửa giải quyết thủ tục hành chính, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Anh Quang, nhân viên một doanh nghiệp bất động sản trên địa bàn, mang hồ sơ, giấy tờ đến đây để làm thủ tục nghiệm thu phòng cháy chữa cháy cho công trình của doanh nghiệp mình.
Thay vì nộp hồ sơ trực tiếp cho cán bộ tiếp nhận, anh Quang đã được cán bộ công an hướng dẫn số hóa các loại giấy tờ để thực hiện nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Cái việc mà nộp hồ sơ trực tuyến này thì đã làm cái giảm cái thời gian làm giải quyết cái thủ tục.
Nhất là thời gian chúng tôi phải di chuyển, cái thứ hai là chúng tôi không phải là đợi chờ quá dài.
Vì là như các anh chị đơn vị vừa hướng dẫn ấy, các anh chị cam kết là vừa giải quyết dịch vụ công trực tuyến, vừa cam kết là rút ngắn thời gian tối thiểu là 70% so với hạn định.
Để giúp người dân dễ dàng tiếp cận với việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường trực tuyến, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Hòa Bình đã bố trí cán bộ chiến sĩ hướng dẫn người dân từng bước nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ trực tuyến Bộ Công an, cách theo dõi và tra cứu hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính, cách ký số các văn bản theo thành phần hồ sơ quy định, đồng thời tuyên truyền giải thích các lợi ích khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Thông thường trong thời gian trước thì những cái hồ sơ mà thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Vẽ rất là nhiều và dung lượng lớn, thì khi mà triển khai dịch vụ công trực tuyến thì chúng tôi khuyến khích là người dân và doanh nghiệp là chuyển thẳng từ những cái file bản vẽ trên máy tính sang thẳng file PDF để có thể là thực hiện việc ký số, giúp cho người dân và doanh nghiệp là giảm được rất là nhiều những cái khâu trung gian trong giải quyết thủ tục hành chính về phòng cháy chữa cháy. Trước hết về chuyên môn nghiệp vụ là cán bộ chiến sĩ phải nắm chắc đã thì mới triển khai được. Cái thứ hai nữa là tăng cường tuyên truyền qua các cái kênh thông tin đại chúng. Đấy, và đối với là triển khai trực tiếp khi mà trong các cái lần đi kiểm tra hướng dẫn đối với các cơ quan doanh nghiệp về các nội dung liên quan đến phòng cháy cháy thì chúng tôi đưa một cái nội dung là yêu cầu hướng dẫn bây giờ từ giờ trở đi là triển khai các cái nội dung công việc liên quan đến công tác phòng cháy cháy, như là ví dụ như muốn là được đề nghị huấn luyện về phòng cháy cháy, muốn được phê duyệt phương án chữa cháy.